Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức đời sống xã hội trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Quý vị thân mến, liên quan đến vụ cháy kinh hoàng tại khu tập thể B9 Kim Liên, Hà Nội khiến 5 người thiệt mạng, cách đây ít giờ, cơ quan chức năng đã xác định sơ bộ nguyên nhân bước đầu của vụ việc là do chập điện.
Một lãnh đạo công an thành phố Hà Nội cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã trực tiếp thụ lý để làm rõ nguyên nhân vụ cháy nhà P1.
Khu tập thể B9 Kim Liên, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về nguyên nhân vụ cháy, theo lãnh đạo này, cơ quan điều tra loại bỏ khả năng vụ cháy xảy ra do tác động từ bên ngoài.
Bước đầu, sơ bộ xác định là do chập điện ắc quy xe máy nhãn hiệu Honda Airblade dựng ở tầng một ngôi nhà.
Trước đó, theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa, vào 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 4.
Lực lượng chức năng nhận tin báo cháy tại khu tập thể B9 Kim Liên đã huy động một xe chỉ huy.
4 xe chữa cháy cùng lực lượng đến hiện trường dập lửa cứu người.
Sau 13 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả khiến anh BNL, 39 tuổi, con trai chủ nhà, và cháu BQH, 12 tuổi, con trai anh L, bị thương.
Bà DTM, 74 tuổi, chủ nhà, mẹ anh Lâm.
DMH, 37 tuổi, con dâu bà Mảnh.
Anh BNK, 37 tuổi, con ruột bà M.
Cháu BMP, 10 tuổi, cháu nội bà M, tử vong tại hiện trường.
Cháu PGH, 1 tuổi, con trai anh L tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định vụ cháy xảy ra tại phòng 116 khu tập thể B9 Kim Liên.
Ngôi nhà này hai tầng, một tung với diện tích khoảng 41 m hai.
Nhà có lối thoát hiểm trên nóc.
Khi lửa bùng phát tại tầng 1, có 5 người bị mắc kẹt tại tầng 2 dẫn tới tử vong.
Riêng anh L và cháu Hát đã thoát qua cửa tung sang mái nhà bên cạnh và được công an cùng người dân đưa xuống.
Hai bố con anh L bị bỏng ở bàn tay, hai bàn chân, được đưa đi cấp cứu, không nguy hiểm tới tính mạng.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn được xác định bước đầu là chập ắc quy xe máy.
Song mặc dù đám cháy không lớn, lực lượng chữa cháy có mặt kịp thời và dập tắt sớm.
Nhưng do căn nhà dạng ống nhỏ không có đường thoát nhiệt dẫn.
Quả thương tâm, vụ việc đau lòng này đã một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về mức độ an toàn nhà chung cư cũ.
Song theo thông tin mới nhất chúng tôi có được, nhiều cư dân mạng tại những khu chung cư này vẫn phớt lờ rủi ro chuồng cọp.
Một cư dân ở nhà tập thể Thành Công, quận Ba Đình cho hay, theo xu hướng thị trường.
Nhiều người đi tìm mua căn hộ thường rất coi trọng diện tích sử dụng thật hơn là diện tích có trong sổ đỏ.
Xuất phát từ điểm lợi ích kinh tế này và bối cảnh xung quanh đều cơi nới.
Nên hầu như chủ căn hộ nào cũng tìm cách tự mở rộng không gian sống.
Vô hình chung, vấn đề thoát nạn ở nhà chung cư cũ bị lãng quên.
Một cư dân khác ở khu tập thể Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân cho biết.
Trước đây, khi hàng chuồng cọp, tôi cũng để cửa thoát hiểm.
Nhưng sau đấy, kẻ trộm lên qua lối cửa này đột nhập vào lấy tài sản.
Biết là mất an toàn, nhưng vì để chống trộm nên đành phải hàng bịt kín lại.
Theo ông này, việc cơi nới để có thêm diện tích ở nhà chung cư cũ.
Ở Hà Nội gần như đã trở nên rất đổi bình thường.
Muốn có thêm diện tích sinh hoạt, không ít người đã sẵn sàng tìm đủ mọi cách.
Để đeo ba lô cho căn hộ của mình, sẵn sàng chấp nhận làm rồi nộp phạt để được tồn tại.
Đáng lo ngại, ngay sau vụ cháy tại khu nhà tập thể B9 Kim Liên, quận Đống Đa.
Khiến cho 5 người trong một gia đình tử vong.
Cư dân tại nhiều khu chung cư cũ ở Hà Nội vẫn không mấy quan tâm.
Đến giải pháp thoát nạn an toàn hoặc cười trừ.
Một số cư dân ở nhà chung cư cũ cũng tỏ ra lo sợ, có chút giật mình.
Nhưng rồi cũng cho biết vì khó khăn kinh tế nên đành chấp nhận may rủi.
Kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm, nguyên giám đốc Sở Quy hoạch và Kiến trúc Hà Nội cho biết.
Thiết kế ban đầu của nhà tập thể tại Hà Nội đều đã tính toán đến yếu tố an toàn thoát hiểm.
Tuy nhiên, trong quá trình sử dụng, vấn đề an toàn thoát hiểm khi có sự cố không được quan tâm đúng mức.
Đồng thời, ý thức giữ gìn an toàn cháy nổ của một bộ phận người dân chưa cao.
Nên từng xảy ra không ít vụ việc đáng tiếc.
Cũng theo kiến trúc sư Đào Ngọc Nghiêm, trong nhiều năm qua, vấn đề cải tạo xây dựng lại nhà chung cư cũ được đặt ra.
Nhưng đến nay thực hiện chưa được nhiều.
Nguyên nhân thì có nhiều như thiếu nguồn lực, cơ chế thỏa thuận hỗ trợ đền bù di dời, quy hoạch.
Vài năm qua, Bộ Xây dựng thành phố Hà Nội và nhiều cơ quan ban ngành đang tích cực.
Đẩy mạnh cải tạo nhà chung cư cũ ở Hà Nội.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít vướng mắc cần tháo gỡ, nhất là vấn đề đền bù di dời.
Ông Nghiêm nói, vụ cháy khiến 5 người tử vong ở nhà tập thể B9 Kim Liên là thêm một hồi chuông cảnh báo.
Về an toàn công trình nhà ở cũ xuống cấp trong nội đô nói chung, nhà tập thể nói riêng.
Nhiều chuyên gia về xây dựng cũng bày tỏ nỗi lo trước tình trạng mất an toàn hàng loạt.
Ở những khu tập thể đã được xây dựng từ thế kỷ trước.
Đi kèm với tình trạng xuống cấp về kết cấu là các vấn đề về cơi nới.
Làm chuồng cọp được nhắc đến với tình trạng nhà đeo ba lô, chống nạn, mất an toàn về cháy nổ.
Nhất là về thực tế đang tồn tại rất phổ biến là cơi nới làm chuồng cọp.
Kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, Chánh văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam cho biết.
Diện tích căn hộ nhỏ trong khi nhu cầu sinh hoạt cho nhiều người nên nhiều gia đình.
Chỉ quan tâm đến việc làm sao để có thêm không gian sống mà bỏ qua yếu tố an toàn, đường thoát hiểm.
Cũng có một số hộ khi hàng chuồng cọp đã để lối thoát hiểm.
Nhưng cũng không ít người lo lắng kẻ gian đột nhập vào nhà lại không chừa đường thoát hiểm.
Vô hình chung đã tạo nên một cái lồng nhốt chết cả gia đình khi có sự cố.
Theo kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, những người dân đang sinh sống ở nhà chung cư cũ.
Trước hết cần sự rà soát lại căn hộ của mình, chủ động loại bỏ các nguy cơ mất an toàn.
Lưu ý đến các vấn đề về phòng chống an toàn cháy nổ, tạo đường thoát hiểm khi có sự cố.
Cần chủ động phương án, kỹ năng thoát hiểm để bảo vệ bản thân và gia đình.
Kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng cũng cho biết, thông thường những phần đất lưu thông.
Giáp với các khu tập thể cũ sẽ bị người dân lấn chiếm, xây dựng trái phép từ tầng 1 lên.
Đây là thực trạng tồn tại ở rất nhiều khu chung cư cũ tại Hà Nội.
Để xảy ra tình trạng như vậy, trách nhiệm thuộc về các cơ quan quản lý từ cấp phường.
Quận, sở, thành phố buông lỏng quản lý.
Riêng về vụ cháy tại B9 Kim Liên, cần làm rõ căn hộ bị cháy có tình trạng xây dựng trái phép hay không.
Nếu có phải làm rõ trách nhiệm của cán bộ quản lý địa bàn về mặt xây dựng để xử lý nghiêm.
Liên quan đến vụ việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới thân nhân, gia đình người bị nạn trong vụ cháy nhà dân ở Hà Nội.
Và yêu cầu các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục kiến thức, kỹ năng pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các biện pháp, giải pháp thoát nạn, cứu người để các tổ chức doanh nghiệp và nhân dân biết, tự giác thực hiện.
Cần tăng cường kiểm tra, ra soát các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn.
Nhất là các khu nhà cao tầng, hộ gia đình, khu vực có đông dân cư sinh sống, khu công nghiệp, chợ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý các vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Quý vị thân mến, yếu huyệt nhà ống tập thể cũ đã không ít lần gây hỏa hoạn, thiệt hại nghiêm trọng về người và của.
Thế nhưng, hiện trạng này vẫn chưa được thay đổi, mặc dù vụ cháy tại khu tập thể Kim Liên không bắt nguồn từ kiểu nhà chung cư cũ.
Song nó là tác nhân gây ra hậu quả vô cùng thương tâm cho gia đình nạn nhân.
Cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ thêm vụ việc.
Do đó chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát và gửi tới quý vị những cập nhật mới nhất trong các video tiếp theo.
Xin cảm ơn quý vị, các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.